Tại Hà Nội, Bộ Khoa học và Công nghệ, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Liên hiệp các hội khoa học và Mỹ thuật Việt Nam đã tổ chức lễ công bố Sách vàng sáng tạo Việt Nam năm 2019.
Tới dự có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Năm 2020, Hội đồng tuyển chọn đã bình chọn được 75 công trình, giải pháp sáng tạo khoa học công nghệ.
Thuộc các lĩnh vực sinh học, đời sống, y tế, công nghệ thông tin, năng lượng.
Để kịp thời biểu dương, động viên các nhà khoa học, các doanh nghiệp, y bác sĩ đang ngày đêm trên tuyến đầu chống dịch COVID-19.
Ban chỉ đạo tuyển chọn, biên tập, công bố và phát hành sách vàng sáng tạo Việt Nam.
Phối hợp với Bộ Y tế lựa chọn vinh danh thêm 7 công trình, giải pháp sáng tạo khoa học công nghệ tiêu biểu.
Trong công tác phòng chống dịch của các tác giả, nhóm tác giả để công bố trong Sách vàng sáng tạo Việt Nam năm 2020.
Qua đó đã kịp thời góp phần cổ vũ, khuyến khích người dân, cơ quan, tổ chức doanh nghiệp thi đua hưởng ứng mạnh mẽ các hoạt động sáng tạo.
Đưa ra sáng kiến tham gia nghiên cứu khoa học và phát triển công nghệ ở mọi lĩnh vực.
Đồng thời, triển khai ứng dụng nhân rộng kết quả nghiên cứu giải pháp khoa học công nghệ vào sản xuất đời sống trong công cuộc hội nhập quốc tế sâu rộng.